Tuy nhiên vẫn cần những tính toán cân nhắc cẩn trọng trong mỗi quyết định đầu tư.
Đi đôi với đó là nhanh chóng xây dựng cơ chế, chính sách chặt chẽ, minh bạch.
Chỉ có như vậy, sau này mới không phải trả giá đắt cho cơn sốt đầu tư hạ tầng sân bay đang tăng nhiệt hiện nay.
Chương trình hôm nay xin trích giới thiệu bài viết hai kỳ về vấn đề xã hội hóa đầu tư hạ tầng sân bay của nhóm tác giả Quốc Phú, Thắng Nghĩa.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đang có một thực tế.
Các địa phương chạy đua đề nghị được xây dựng sân bay bằng nguồn vốn xã hội hóa.
Và dĩ nhiên, các doanh nghiệp cũng không bỏ lỡ cơ hội đua tranh xin đầu tư sân bay.
Chưa biết triển vọng đầu tư đến đâu, nhưng cuộc đua tăng nhiệt nhanh chóng đến mức Bộ Giao thông Vận tải.
Và các chuyên gia đã phải phát đi cảnh báo về nguy cơ lãng phí nguồn vốn đầu tư.
Bài học dư thừa cảng biển, khu công nghiệp ở nhiều địa phương có nguy cơ lặp lại với sân bay.
Tính đến hết quý 2 năm 2017, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam CTCP ACV.
Doanh nghiệp lớn nhất Việt Nam trong kinh doanh hạ tầng sân bay.
Đang quản lý đầu tư khai thác toàn bộ hệ thống 21 sân bay trong cả nước với tổng tài sản đến 47.500 tỷ đồng.
Là một doanh nghiệp nhà nước nắm trong tay toàn quyền khai thác sân bay.
Nhưng báo cáo tài chính của ACV.
Lại cho thấy nhiều bất cập trong việc kinh doanh.
Cụ thể, hết quý 2 năm 2017, lũy kế doanh nghiệp này đạt tổng doanh thu 6.920 tỷ đồng.
Lợi nhuận trước thuế 2.573 tỷ, trong khi lợi nhuận sau thuế là 2.093 tỷ đồng.
Đạt 52% kế hoạch doanh thu và 57% kế hoạch lợi nhuận của năm.
Phần lớn số lãi này đến từ việc đánh giá lại các khoản đầu.
Tư, cắt giảm được các chi phí tài chính, đặc biệt từ lỗ tỷ giá.
Trong khi cùng giai đoạn năm trước, quý 2 năm 2016, ACV còn báo lỗ hơn 16 tỷ đồng.
Sự trồi sụt trong kết quả kinh doanh của ACV phản ánh bản chất của thị trường hạ tầng sân bay Việt Nam.
Tăng giảm thất thường và vẫn đang trong quá trình hoàn thiện.
Nguyên nhân là vì các sân bay này chủ yếu được xây dựng bởi vốn nhà nước và vốn vay.
Khiến việc kinh doanh bị chi phối.
Những yếu tố ngoài kinh doanh như lỗ tỷ giá và quỹ dự phòng.
Điều đó lại tương phản với nhu cầu sử dụng hàng không của Việt Nam vẫn đều đặn tăng trưởng ở mức hai con số mỗi năm.
Tại báo cáo của ACV với tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ ngày 15 tháng 8.
Trong những tháng đầu năm 2017, sau nhiều năm tăng trưởng hai con số.
Thị trường nội địa đã tăng trưởng chậm lại và có dấu hiệu bão hòa, tháng 7 chỉ tăng 9% so với cùng kỳ.
Từ thực tế ấy, nhiều địa phương đã và đang đề nghị được xây hạ tầng sân bay bằng nguồn vốn xã hội hóa.
Coi đây như là một dạng chìa khóa vạn năng để thu hút đầu tư.
Chẳng hạn như Lào Cai đề nghị cho Sun Group xây sân bay Lào Cai.
Hay Bình Thuận đề nghị dự án sân bay Phan Thiết, Đắk Nông xây sân bay Nhân Cơ.
Theo ông Nông Văn Hưng, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Lào Cai.
Dự án cảng hàng không Lào Cai được triển khai đầu tư là cú hích.
Để kết nối Lào Cai với các tỉnh có biển.
Và ngược lại, thu hút khách du lịch nước ngoài vào các địa phương có biển miền Nam.
Đồng bằng sông Cửu Long lên tham quan Sapa, Phan Xipang.
Do đó, việc xây dựng cảng hàng không Lào Cai là rất cần thiết.
Còn trong văn bản đề nghị lập quy hoạch sân bay Nhân Cơ gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Tỉnh Đắk Nông nhận định, đường hàng không chưa được đầu tư xây dựng là một điểm nghẽn.
Trước thực tế này.
Chuyên gia đặt câu hỏi, khi hàng loạt dự án đường cao tốc.
Đã rút ngắn thời gian di chuyển trên đường bộ rất nhiều.
Thì việc xây dựng sân bay có dư thừa quá không?
Khi hàng loạt cảng hàng không nội địa vẫn đang loay hoay cắt lỗ, vắng khách, hoạt động èo uột.
Thậm chí chuyên gia kinh tế Bùi Trịnh còn lên tiếng.
Dường như chúng ta đang lặp lại phong trào địa phương này xây cảng.
Thì tỉnh bên cạnh phải đầu tư cảng, hay tỉnh bên có khu công nghiệp thì mình cũng phải có khu kinh tế.
Điều đó vừa gây lãng phí, vừa thể hiện tư duy địa phương mà không tính đến hiệu quả kinh tế chung của đất nước.
Tiến sĩ Bùi Trịnh khẳng định, trong quy hoạch giao thông gồm cả sân bay, đường bộ, đường sông.
Thì phải tính đến liên vùng, nếu không sẽ xảy ra tình trạng đầu tư giàn trải, lãng phí.
Cách đặt vấn đề như vậy rất đáng để xem xét.
Bởi sẽ không quá khó để thấy động cơ xây cảng hàng không của các địa phương chủ yếu là gì.
Điển hình của việc đầu tư sân bay để thu hút vốn đầu tư có thể nhắc đến dự án sân bay quốc tế Vân Đồn.
Nằm trong khu hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Dự án này do tập đoàn Sun Group làm chủ đầu tư với tổng giá trị khoảng 7.500 tỷ đồng.
Nhận được những ưu đãi đặc biệt của chính phủ.
Và có thể xem là một dự án đặc biệt của ngành hàng không Việt Nam.
Cần chú ý rằng khu hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn.
Được xây dựng trên đảo Vân Đồn với hệ thống giao thông có cảng Vạn Hoa và sân bay quốc tế Vân Đồn.
Do vậy, việc dự án sân bay Vân Đồn có thể trực tiếp đón khách hàng thuộc giới thượng lưu nước ngoài.
Những khách hàng mục tiêu của dự án mà không qua trung truyền.
Là động lực tăng lượt hành khách đi du lịch, nghỉ dưỡng đến Vân Đồn.
Điều này sẽ kéo theo các dự án du lịch nghỉ dưỡng trong khu như.
Tổ hợp khu du lịch dịch vụ phức hợp cao cấp có casino, resort, bến du thuyền.
Sẽ được đầu tư hiện đại sang trọng để xứng tầm với mức tiêu tiền của khách hàng mục tiêu.
Về phía tỉnh cũng đã lạc quan với kế hoạch.
Trong quá trình hoàn thiện cơ sở pháp lý của khu hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn.
Dự kiến thu hút tổng mức đầu tư khoảng 124 tỷ đồng.
Trong đó khoảng 36 tỷ đồng vốn đầu tư hạ tầng.
Như báo cáo của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Văn Thành.
Với Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ chiều 25.
Nhưng không phải tỉnh nào cũng có được nhà đầu tư như Quảng Ninh thu hút Sun Group.
Vậy nên các địa phương đang nôn nóng gọi mời mà dường như cố tình bỏ qua một cảnh báo về hiệu quả đầu tư.
Như ban quản lý đầu tư các dự án đối tác công tư.
Trong khi đó, dưới con mắt một người kinh doanh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Nhà ga Quốc tế Cam Ranh.
Ông Jonathan Hạnh Nguyễn.
Điều quan trọng nhất là phải có được lợi nhuận từ dự án được đầu tư, hay ở đây là dự án cảng hàng không.
Nghĩa là khả năng cao các nhà đầu tư sẽ rút lui khỏi các dự án này khi kinh doanh thua lỗ hoặc thiếu vốn.
Lúc đấy, các sân bay này buộc đóng cửa hoặc là gánh nặng cho nguồn ngân sách nhà nước.
Đánh giá về lợi nhuận từ dự án hàng không.
Ông Jonathan Hạnh Nguyễn nhận định, lợi nhuận của các dự án sân bay nằm ở việc kinh doanh hạ tầng.
Lấy thực tiễn từ sân bay Cam Ranh, ông Hạnh Nguyễn cho biết.
Sân bay phải được tổ chức như một trung tâm thương mại mới có thể tự nuôi sống mà không cần đến nguồn vốn hỗ trợ của nhà nước.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp hiện nay đang có mong muốn xây dựng nhà ga sân bay nhưng lại chưa tính toán đến lợi nhuận nằm ngoài kinh doanh vận tải.
Đại diện lãnh đạo của Vietjet khẳng định, mục tiêu của hãng là khai thác tối ưu hơn lượng hành khách và tuyến bay của hãng.
Bài toán lợi nhuận từ khai thác hạ tầng vẫn chưa được tính đến.
Hay như đại diện lãnh đạo FLC, Phó Tổng Giám đốc Đặng Tất Thắng lại cho biết chưa có ý tưởng đầu tư nhà ga sân bay.
Định hướng trước mắt của FLC là mở các tuyến bay phục vụ cho các khu du lịch của tập đoàn, sau đó có thể đến mảng sửa chữa máy bay.
Trong khi quan điểm của cơ quan quản lý, theo ông Nguyễn Danh Huy, Vụ trưởng, trưởng ban quản lý đầu tư các dự án đối tác công tư.
Nhà nước chỉ nên đầu tư những sân bay ở những khu vực khó khăn, chưa thật sự hấp dẫn về kinh doanh sân bay.
Còn lại, tại những sân bay có khả năng sinh lợi hoặc không quá quan trọng về mặt quân sự.
Thì nên sử dụng nguồn vốn ngoài nhà nước, xã hội hóa để phân bổ nguồn lực đầu tư cảng hàng không được tốt hơn.
Dường như dự án đầu tư sân bay Vân Đồn có thể xem như tiêu biểu cho phương án đầu tư theo quan điểm quản lý này.
Ngày 2 tháng 8 năm 2017, Văn phòng Chính phủ đã phát đi thông báo về kết luận của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo thành phố Hải Phòng ngày 26 tháng 6 năm 2015.
Trong kết luận này, có một thông tin khiến các đại cổ đông của công ty cổ phần hàng không Vietjet Air vui mừng.
Về đầu tư xây dựng nhà ga hành khách số 2 tại cảng hàng không quốc tế Cát Bi, Thủ tướng Chính phủ đồng ý về chủ trương.
Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương hoàn thiện.
Quy hoạch điều chỉnh cảng hàng không quốc tế Cát Bi, phối hợp với thành phố Hải Phòng.
Đề xuất phương án tư nhân đầu tư, sử dụng nguồn vốn ngoài ngân sách nhà nước, báo cáo Thủ tướng.
Mừng là vì thông tin này đồng nghĩa với việc Vietjet đã có được dự án này.
Trước đó, chính Vietjet đã kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Cho phép đầu tư xây dựng nhà ga này từ nguồn vốn xã hội hóa.
Và Vietjet đã trình phương án đầu tư lên cho Bộ Giao thông Vận tải.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng phê duyệt.
Nhưng đây chỉ là một trong số các đề nghị của Vietjet liên quan tới đầu tư sân bay.
Doanh nghiệp này đã đề nghị được tham gia đầu tư khai thác vận hành hàng loạt nhà ga mới tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Sân bay Nội Bài, sân bay Chu Lai, sân bay Phú Bài, sân bay Đà Nẵng, thuê lại sân bay Phú Quốc.
Ngoài ra, Vietjet cũng là một trong những cổ đông pháp nhân đang triển khai xây dựng sân bay Cam Ranh.
Thông báo kết luận của Thủ tướng có thể xem là tin mừng cho hãng hàng không giàu khát vọng như Vietjet.
Tuy nhiên, đây không phải là lần đầu một nhà ga cảng hàng không được xây dựng theo nguồn vốn xã hội hóa.
Ngược trở lại dự án đầu tiên trên cả nước thực hiện đầu tư theo hình thức hợp đồng bot.
Và cũng là cảng hàng không đầu tiên được chính phủ giao cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Là cơ quan có thẩm quyền để triển khai đầu tư xây dựng dự án Cảng hàng không quốc tế Quảng Ninh.
Hay còn gọi là sân bay quốc tế Vân Đồn.
Nằm trong khu hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn như đã nêu trên.
Dự án này có tổng mức đầu tư khoảng 7.500 tỷ đồng.
Quy mô đầu tư đến năm 2020, công suất 2,5 triệu hành khách một năm và 10.000 tấn hàng hóa một năm.
Cuộc đua không chỉ có những gương mặt quen đó.
Bởi kể từ khi Bộ Giao thông Vận tải công bố chủ trương xã hội hóa đầu tư mạnh mẽ vào hạ tầng sân bay.
Các đại gia ngoài ngành cũng đã ồ ạt lao.
Vào cuộc đầu tư nghìn tỷ tốn kém này.
Điển hình như tập đoàn TNT của Bầu Hiển ngỏ ý đầu tư vào cảng hàng không quốc tế Phú Quốc.
Tổng công ty Xây dựng Hà Nội tham gia dự án xây dựng nhà ga T2 của sân bay quốc tế Nội Bài.
Như vậy, có thể thấy giành được quyền khai thác cảng hàng không.
Có thể nói là khao khát của không riêng Vietjet mà còn rất nhiều doanh nghiệp.
Nhiều đại gia nghìn tỷ khác quan tâm đến miếng bánh hạ tầng sân bay.
Tại nội dung tờ trình Thủ tướng Chính phủ về việc phê duyệt điều chỉnh quy hoạch phát triển giao thông vận tải hàng không.
Giai đoạn đến năm 2020, định hướng đến năm 2030 của Bộ Giao thông Vận tải ngày 25 tháng 5 năm hai nghìn.
Trong đó về quy hoạch, điều chỉnh quy hoạch mạng cảng hàng không giai đoạn đến năm hai nghìn ba mươi.
Từ 26 cảng hàng không thành 25 cảng hàng không, trong đó có 9 cảng hàng không quốc tế.
Cảng hàng không nội địa, điều chỉnh quy hoạch mạng cảng hàng không giai đoạn đến năm 2030 thành 28 cảng hàng không.
Cũng trong nội dung tờ trình, Bộ Giao thông Vận tải đánh giá công tác quy hoạch hệ thống cảng hàng không sân bay được chú trọng.
Trong đó đã hoàn thành 25 trên 26 cảng hàng không sân bay, đạt tỷ lệ 96%, đã đưa vào khai thác được 21 cảng hàng không.
Tuy nhiên, việc đầu tư xây dựng phát triển kết cấu hạ tầng hàng không còn gặp nhiều khó khăn.
Một số cảng hàng không sân bay ở tình trạng quá tải, vượt xa công suất thiết kế, trong khi một số cảng hàng không chưa khai thác hiệu quả.
Nhớ lại, những con số mà ACV công bố tại hội thảo giới thiệu cơ hội đầu tư vào ACV diễn ra cách đây hơn một năm.
Cũng rất đáng suy ngẫm về bức tranh hàng không tại Việt Nam.
Trong tổng số 21 cảng hàng không do ACV quản lý, chỉ có Nội Bài và Tân Sơn Nhất đang có lãi, còn lại đều thua lỗ.
Cụ thể như cảng hàng không quốc tế Cần Thơ chỉ đạt công suất hơn 15% trên mức thiết kế 2 triệu khách.
Một số sân bay khác như Cà Mau, Rạch Giá, Điện Biên, Đồng Hới cũng chỉ đạt công suất hoạt động 11.
Theo ông Jonathan Hạnh Nguyễn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Nhà ga Quốc tế Cam Ranh.
Việc đầu tư vào nhà ga hành khách sân bay này nhằm phục vụ cho tương lai.
Còn trong thời điểm hiện tại, Cam Ranh chưa phải là một sân bay có thể sinh lãi kinh doanh hạ tầng, dù lượng khách qua lại đã vượt dự báo.
Cũng theo ông Hạnh Nguyễn, đúng là việc đầu tư sân bay là cơ hội để thu hút những nguồn đầu tư khác tới địa phương.
Nhưng với nguồn vốn tư nhân thì điều quan trọng trước tiên phải là lợi ích từ trực tiếp dự án sân bay.
Do thế mà doanh nghiệp trước hết phải được phép toàn quyền khai thác dự án.
Thay vì chia sẻ quyền kinh doanh với doanh nghiệp khác.
Vì vậy, một cuộc đua đầu tư vào hạ tầng sân bay đã được phát động với những đề nghị xây cảng hàng không nhiều nghìn tỷ đồng bắt đầu.
Nhưng giữa sự nhận ra tiềm năng với khai thác tiềm năng ấy lại là một thách thức.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi trích bài viết hai kỳ về vấn đề xã hội hóa đầu tư hạ tầng sân bay của nhóm tác giả Quốc Phú Thắng Nghĩa.
Bài đăng trên báo Nhân Dân cuối tuần.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.